Với hy vọng là góp phần mang đến cho người lao động một cái Tết đầy ấm áp, Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Công đoàn Khu Kinh tế Nghi Sơn đã tổ chức chương trình Tết sum vầy cho 10.000 công nhân lao động trên địa bàn, trao tặng những phần quà có giá trị và mái ấm công đoàn cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Chương trình Tết Sum Vầy năm nay từ nguồn quỹ vận động của Liên đoàn Lao động tỉnh, các nhà hảo tâm, sự chung tay của cán bộ công đoàn cơ sở, Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa đã trao tặng hàng trăm suất quà trị giá từ 500.000 đến 1 triệu đồng và hàng chục mái ấm công đoàn cho lao động có hoàn cảnh khó khăn với số tiền tài trợ mỗi mái ấm là 50 triệu đồng.
Thông qua chương trình Tết Sum Vầy, những món quà ý nghĩa đã được trao tới tận tay người lao động, với mong muốn mang lại cho họ một cái Tết ấm áp.
Động viên người lao động yên tâm công tác, sản xuất, kinh doanh, đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương nói chung và ổn định đời sống người lao động nói riêng.